Phát hiện nghi vấn liên quan đến trục lợi lừa gạt, cần nhanh chóng thông báo đến cơ quan chức năng để được hỗ trợ và xử lý. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một đường dây cá độ bóng đá trên mạng Internet với tổng số tiền lên tới bước đầu được xác định là 250 tỷ đồng.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi và bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện, bắt xử lý một đường dây cá độ bóng đá trên mạng internet quy mô lớn.
Tại một quán cà phê trên đường Tán Thuật, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, tổ phá án bắt ba đối tượng đang tính toán chia tiền thắng thua cá độ bóng đá trên mạng internet.
Đó là Nguyễn Trần Huy Anh ở phường Tự An, Trần Văn Lộc ở phường Ea Tam và Nguyễn Gia Kiện ở xã Cư Ea Bùa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình điều tra mở rộng, tổ phá án tiếp tục làm rõ thêm 5 đối tượng là Phùng Bá Thiện Trí ở quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh và 4 đối tượng ở tỉnh Đắk Lắk gồm Hoàng Xuân Tùng, trú tại huyện Chư Quynh, Nguyễn Duy Điền từ Hải Dương và Nguyễn Công Kỹ ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Vật chứng được phát hiện thu giữ bước đầu là hơn 220 triệu đồng, 9 điện thoại di động là phương tiện của các đối tượng dùng để liên lạc và vào mạng internet cá độ bóng đá.
Phùng Bá Thiện Trí khai đã nhận một tài khoản 50.000 điểm từ một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh, mỗi điểm trị giá 5.000 đồng của máy chủ master cá độ bóng đá trên mạng internet, sau đó giao cho anh và Lộc quản lý, chia ra thành nhiều tài khoản nhỏ hơn nhưng lại nâng giá tiền mỗi điểm lên gấp nhiều lần, rồi giao lại cho Điền, Kiện và nhiều đối tượng khác để tiếp tục chia nhỏ, nâng giá, hoặc cho Tùng, Kỹ và Dương cùng các con bạc dùng để cá cược bóng đá.
Bước đầu tổ phá án làm rõ, từ cuối tháng 1 năm 2020 đến nay, tổng các tài khoản những đối tượng trong đường dây cá độ này giao dịch là hơn 4,6 triệu điểm, tương ứng với trên 250 tỷ đồng. Điều đáng nói là hầu hết các đối tượng này đều bị thua trắng tay.

Nhiều đối tượng là thua bạc rất là nhiều và bị các đối tượng đòi nợ dẫn đến là suy nghĩ nông cạn, nhiều đối tượng là đã cũng phải tìm đến con đường là tự vẫn.
Mặc dù các đối tượng này có nhiều thủ đoạn mánh khóe tinh vi để che giấu hành tung hoạt động, nhưng đường dây cá độ bóng đá trên 250 tỷ đồng này cũng bị triệt xóa.
Đây là chiến công xuất sắc của đội phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk trong đợt thi đua lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Mưa to kèm theo rông lốc đã xảy ra tại nhiều địa phương trong đêm qua và ngày hôm nay đã gây thiệt hại về người và tài sản tại nhiều địa phương.
Cụ thể, từ đêm ngày 2 tháng 3 đến ngày 3 tháng 3 trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xuất hiện mưa lớn thành từng trận trên diện rộng.
Riêng trận mưa vào giữa trưa ngày 3 tháng 3, lượng mưa đo được tại các quận huyện đều ở mức 30 đến 40 mm, khu vực Đống Đa và Hai Bà Trưng trên 50 mm.
Đặc biệt tại phố Định Công, một chiếc ô tô con đã bị đè bẹp do cây xanh đổ vào.
Trong đêm ngày 2 tháng 3 và rạng sáng ngày 3 tháng 3 trên địa bàn tỉnh Hà Giang có mưa rào và rông kèm theo sét.
Đặc biệt tại xã Sủng Trái, huyện Đồng Văn, sét đánh trạm biến thế gây phóng điện làm chết một người và 10 người bị thương.
Trong đó có 5 người bị thương nặng.
Tại tỉnh Yên Bái, mưa đá và rông lốc đã khiến 4 người bị thương do mái tôn và ngói rơi vào người, 3 nhà sập, 2.073 nhà hư hỏng mái.
Tỉnh Lai Châu có 200 nhà bị hư hỏng, 2 nhà hỏng hoàn toàn, 198 nhà bị hư hỏng nhẹ, 2 hecta hoa màu, 20 hecta lúa bị thiệt hại.
Tại tỉnh Tuyên Quang có hai nhà bị tốc mái, mưa đá kèm theo rông lốc cũng gây nhiều thiệt hại tại tỉnh Lào Cai.
Hiện địa phương này đang thống kê thiệt hại và triển khai các biện pháp khắc phục.
Trước diễn biến phức tạp của thiên tai, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Thông tin kịp thời đến người dân và cộng đồng để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp với mưa, rông lốc, xét và mưa đá.
Quá nhiều phương tiện giao thông cá nhân xả thải ra không khí, tỷ lệ cây xanh che phủ thấp, nhiều nhà máy sản xuất xả thải ra môi trường.
Đây đang là những nguyên nhân gây ra tình trạng ô nhiễm không khí tại nhiều đô thị lớn trong cả nước.
Thế nhưng ở một địa bàn khác, dù không có nhiều lượng phương tiện cá nhân, mật độ cây xanh thì cũng rất nhiều.
Nhưng người dân nơi đây cũng đang hàng ngày, hàng giờ phải đối mặt với ô nhiễm không khí.
Câu chuyện được phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận tại thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm của tỉnh Hà Nam.
Hình ảnh này được ghi lại tại trung tâm thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Khổ sở, chịu đựng.
Những từ ngữ mà người dân khu vực này nói về điều kiện sống của mình.
Gia đình anh Tâm đã hơn chục năm nay phải chịu đựng cảnh sống này.
Những đứa trẻ nhà anh gần như luôn phải chơi trong nhà với cửa được đóng kín.
Bởi lẽ bụi bặm hầu như bủa vây quanh năm tại đây.
Đấy, bụi phất canh quanh năm ngày tháng.
chúng ta đã chơi trong nhà rồi
Ảnh hưởng rất nhiều.
Nhiều đây là tôi.
ảnh hưởng nhiều
Thường ngày xưa có bị viêm xoang đâu.
Mấy năm nay là viêm xoang nặng rồi đấy.
Ở đây thì quanh năm anh ạ.
Mùa nào cũng thế.
Chỉ có mùa mưa phùn thì là không có bụi thôi.
Chứ còn ngày nào cũng bụi bẩn như này.
Nhà cửa lúc nào cũng trắng xóa.
Các thứ lúc nào cũng trắng tinh.
Nhưng mà ô tô người ta chạy đây thì mình biết làm thế nào.
Ở đây nó gần khu đá đất đây rồi.
Người ta say, người ta nghiền thì phải chịu thôi.
Người dân cho biết, nguyên nhân của tình trạng ô nhiễm.
Không khí nghiêm trọng này là do những chiếc xe tải trọng lớn.
Chở đá, cát nhân tạo không được che chắn đúng quy định.
Đã làm vương vãi ra đường.
Đây là những phương tiện vận tải khoáng sản.
Từ các mỏ đá, cơ sở chế biến cát nhân tạo trên địa bàn.
Hoạt động khai thác, chế biến, vận chuyển khoáng sản.
Không đảm bảo yêu cầu của các doanh nghiệp này.
Đang gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân tại địa phương.
Nếu mà về những ngày nắng thì ở trên các tuyến đường.
Thì nó vẫn là phát thải là cũng là rất nhiều.
Thế và chúng tôi thì cũng đã là thường xuyên là đề nghị.
Với các cấp các ngành, đặc biệt là Sở Tài nguyên Môi trường.
Cũng như là phòng tài nguyên môi trường của huyện.
Thì là cũng quan tâm để xem xét kiểm tra.
Rồi cũng đề nghị các đơn vị là quản lý giao thông là xem xét.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp.
Thì chúng tôi yêu cầu là.
Các doanh nghiệp không nên là chở quá tải, quá lượng.
Và không.
Không được phép là chở quá tải.
Thế nhưng mà mặc dù vậy thì có những cái xe mà.
Hiện tại là chúng tôi vẫn thấy có những cái xe là đi trên đường là nó vẫn còn chở đầy.
Cho nên là trong thời gian tới chúng tôi tiếp tục là kiến nghị với các đơn vị.
Và đặc biệt là làm việc với các doanh nghiệp là khi mà có phương tiện vận tải.
Thì là không được phép là chở là vượt cái số lượng hàng quy định.
Ngoài hoạt động vận tải gây ô nhiễm.
Quá trình khai thác đá, chế biến cát nhân tạo của một số đơn vị trên địa bàn.
Cũng không đảm bảo các yêu cầu về bảo vệ môi trường theo quy định.
Khi người dân vẫn đang hàng ngày, hàng giờ sống trong tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng.
Dư luận có quyền đặt ra câu hỏi.
Liệu có tình trạng sống chết mặc bay?
Thiếu quyết liệt trong việc xử lý.
Giám sát của các cấp chính quyền.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh thông tin về tình trạng này.
Đến quý vị khán giả trong những bản tin tiếp theo.
vâng ngay sau đây sẽ là nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Thanh Trúc xin chào biên tập viên Thế Cương.
Kính thưa quý vị và các bạn, khoảng 3 giờ sáng nay ngày 3 tháng 3.
Trên quốc lộ 1 đoạn qua địa phận.
Phường Tân Hưng Thuận, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến cho ba người chết và một người bị thương.
Thông tin từ lực lượng chức năng.
Thời điểm trên, xe tải biển số 60C 031.
chở đầy gạo do anh Huỳnh Ngọc Bạn.
sinh năm 1981, quê Tiền Giang điều khiển.
Lưu thông với tốc độ cao trên quốc lộ 1.
Theo hướng từ quận 12 đi quận Thủ Đức.
Khi vừa qua chợ An Sương, quận 12.
Thì bất ngờ tông vào đuôi xe container.
Biển số 70C 74450 chạy phía trước.
Va chạm cực mạnh đã khiến đầu xe tải biến dạng hoàn toàn.
Ba người mắc kẹt bên trong và tử vong tại chỗ.
Một người trên xe container cũng bị thương.
Được đưa đi cấp cứu.
Danh tính ba nạn nhân tử vong.
Gồm tài xế Huỳnh Ngọc Bạn.
Ông Huỳnh Văn Bỉnh, cha của bạn.
Và phụ xe Nguyễn Văn Minh cùng quê Tiền Giang.
Vụ việc đã khiến giao thông trên quốc lộ 1.
Ủng tắc nghiêm trọng kéo dài nhiều giờ liền.
Đến 10 giờ cùng ngày, hiện trường vụ tai nạn mới được giải quyết.
Chiều ngày 3 tháng 3, Công an quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ vụ tai nạn giao thông.
Khiến cho ba người bị thương nặng xảy ra trên địa bàn.
Điều đáng nói là cơ quan chức năng thu giữ.
Tại hiện trường một con chó.
Và một bộ dụng cụ phóng điện tự chế.
Vào khuya ngày 2 tháng 3.
Hai thanh niên chạy xe tốc độ cao.
Từ trong hẻm 520 ra hương lộ 2.
thì tông vào xe máy biển số tám mươi ba p ba trăm hai mươi năm nghìn một trăm sáu mươi bốn
Do một người đàn ông điều khiển.
Tai nạn khiến ba người bị thương nặng.
Công an địa phương tiếp nhận đã đến.
Ghi nhận hiện trường và đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Đồng thời thu giữ tại chỗ một con chó.
Trên xe của hai thanh niên biển số bị bôi mờ.
Trong cốp có một súng bắn điện tự chế.
Được nối vào bình ắc quy của xe.
Hiện công an đang trích xuất camera.
Trong khu vực để xác định rõ vụ việc.
Khoảng 11 giờ 30 ngày 3 tháng 3.
Kho chứa phế liệu trên địa bàn.
Phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Ngọn lửa bùng phát.
Từ trong kho phế liệu kế bên xưởng gỗ.
Chỉ trong ít phút, đám cháy đã lan rộng.
Uy hiếp lưới điện cao thế chạy ngang.
Nhiều công nhân đã cố gắng dập lửa nhưng không được.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Huy động trang thiết bị và phương tiện đến hiện trường.
Sau gần một giờ nỗ lực thì ngọn lửa được dập tắt.
Không có thương vong về người.
sông kho phế liệu rộng khoảng hai trăm linh m hai
Đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Theo các nhân chứng, có thể do người dân đốt cỏ khô.
Sau bãi phế liệu nên gây cháy lan.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Hiện nay nhiều trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thông báo cho sinh viên nghỉ học.
Đến hết tháng 3.
Theo đó, sinh viên học viên của trường.
Tiếp tục nghỉ đến hết tháng 3.
Trong thời gian này, nhà trường tiếp tục phun thuốc.
Khử trùng toàn bộ khuôn viên phòng làm việc trường học.
Sẵn sàng đón sinh viên trở lại sau kỳ nghỉ.
trong cuộc họp với ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Giám đốc Đại học Quốc gia Tp hcm.
Kiến nghị thành phố cho toàn bộ học sinh, sinh viên.
Trên địa bàn nghỉ đến hết tháng 3.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong cho biết.
Với đề nghị của Đại học Quốc gia Tp hcm.
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ làm việc với khối đại học.
Cao đẳng trên địa bàn để có quyết định.
Về thời gian nghỉ hợp lý.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19.
Vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Thì nhiều người dân ở thành phố Hồ Chí Minh đã tìm mua.
Sản phẩm diệt khuẩn kháng khuẩn.
Khiến cho các mặt hàng này tăng giá.
Từ 20% đến 30% so với bình thường.
Hiện nay đang là thời điểm mùa nắng nóng.
Nhiều gia đình tìm mua những sản phẩm.
Điện lạnh điện tử có tính năng làm mát để giải nhiệt.
Theo ghi nhận tại các địa điểm.
Cửa hàng điện máy, người dân đến tìm hiểu.
Và chọn mua nhiều nhất là máy lạnh, quạt máy.
Và đặc biệt là máy lọc không khí.
Trong mùa dịch bệnh này, thị hiếu khách hàng.
Là tập trung vào những mặt hàng có thêm tính năng.
Kháng khuẩn, diệt khuẩn.
Riêng lượng khách hàng đến mua máy lọc không khí tăng vọt.
Có cửa hàng tăng từ 30% đến 50.
so với thời gian cùng kỳ năm ngoái.
Một số dòng sản phẩm máy lọc không khí.
Giá bình dân đã trong tình trạng cháy hàng. Thì cũng định đi vòng vòng kiếm cũng như cái sản phẩm mình đang dùng cũng cái loại mà diệt khuẩn nè, tiết kiệm điện, và đó nhiều khi mình cũng có an toàn mà giá cả mình cũng chẳng biết. Trước đây thì.
Khách hàng chỉ tập trung vào giá.
Các tính năng này thì khách hàng thường là lướt qua.
Không có quan tâm.
Tuy nhiên thì hiện nay.
Trước cái tình hình dịch bệnh như thế này.
Thì cái nhu cầu tìm hiểu về những cái tính năng này đang tăng lên.
Tôi có 17 điểm bán.
Và có một trung tâm bán hàng online.
Đồng thời thì có một cái số.
Cái khuyến cáo của khách hàng đó là.
Nên lựa chọn những website.
Có hệ thống bán hàng trực tiếp.
Hiện nay, một máy lọc không khí giá giao động.
Từ 2.500.000 đồng đến 8 triệu đồng.
Được khách hàng chọn mua nhiều nhất.
Trong đó máy lọc không khí có tính năng diệt khuẩn, kháng khuẩn.
Thường có giá cao hơn máy lọc không khí thông thường.
Từ 1.500.000 đồng đến 2 triệu đồng một cái.
Hầu hết các loại máy này đều có ghi.
Có các tính năng kháng khuẩn, diệt khuẩn.
Lọc sạch không khí, lọc sạch bụi bẩn.
Theo ghi nhận.
Tại các điểm kinh doanh điện máy gần đây.
Để đáp ứng nhu cầu người tiêu dùng.
Các hãng sản xuất đã tích hợp cả khả năng diệt khuẩn.
Trong hầu hết sản phẩm quạt máy, máy lạnh.
Máy lọc không khí, tủ lạnh, máy giặt. Khi chúng ta dùng điều hòa nhiệt độ thì nhiệt độ thường thấp, các nhà thì chúng ta thường hay gài nhiệt độ khoảng 24, 25 độ. Trong khi điều kiện cái con virus này thì phải trên 29, 30 độ nó mới chết. Để chúng ta duy trì được cái nhiệt độ có thể là khả năng giúp chúng ta hạn chế sự phát triển của con vi khuẩn này. Vấn đề cơ bản nhất vẫn là làm vệ sinh và thông thoáng. Việc làm thông thoáng không khí trong phòng ở, phòng làm việc, các nơi sinh hoạt tạo điều kiện.
Bên cạnh việc tìm hiểu và sử dụng.
Những thiết bị điện tử điện lạnh cho đúng cách.
Kết hợp giữ gìn vệ sinh sạch sẽ.
Nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho gia đình.
Tuy nhiên, người dân cũng cần hết sức tỉnh táo.
Chọn mua những sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ.
Mua ở những nơi bán hàng uy tín.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng.
Cũng cần tăng cường kiểm tra đối với mặt hàng.
Này tránh tình trạng hàng giả, hàng nhái.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm du lịch.
Của cả nước và đang chịu những tác động.
Thiệt hại lớn do dịch bệnh Covid-19.
Theo đánh giá sơ bộ của một số doanh nghiệp.
Kinh doanh dịch vụ lữ hành.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tính trong tháng 2 và đến quý 1 năm 2000.
Doanh thu giảm 40.
Sở Du lịch tp hcm ước tính.
Doanh thu và lượng khách trong 2 tháng.
Đầu năm 2020 lần lượt giảm 65.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Khảo sát tại 22 doanh nghiệp lữ hành.
Quy mô lớn, ghi nhận gần 88.000 khách hủy.
Các chương trình tham gia.
Thiệt hại hơn 920 tỷ đồng.
Số khách Hàn Quốc là trong tháng 2.
Giảm rất là mạnh so với cùng kỳ. Và Nhật Bản thì con số này.
Nhật Bản không giảm.
Các cái thị trường châu Âu là vẫn duy trì.
Tuy nhiên những cái booking mới.
Là không phát sinh.
Và hiện tại các doanh nghiệp du lịch.
Rất là khó khăn.
Hai tháng đầu năm.
Lữ hành Fiditour chúng tôi.
Thì lượng khách quốc nội.
Cũng như lượng khách outbound.
Thì cũng giảm khoảng gần 50%.
So với kế hoạch chúng tôi đề ra.
Những cái vùng mà liên đới thì ngưng khách.
Nhưng mà mình sẽ đẩy mạnh những cái vùng xa hơn.
Dù nếu khách có băn khoăn.
Họ có lo lắng về những cái dịch bệnh.
Chúng tôi sẽ tư vấn.
Nói cái dịch bùng phát là một quả bom tấn.
Nó hủy hoại cái thành quả.
Cái nỗ lực của ngành du lịch rất là lớn.
Trước tình hình trên.
Sở Du lịch thành phố kiến nghị bên cạnh thông tin về các giải pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cần tuyên truyền thông điệp về Việt Nam hiện đang an toàn.
Kiểm soát phòng dịch Covid-19 tốt.
Và đề xuất những biện pháp để tháo gỡ trước mắt cho các doanh nghiệp lữ hành đang gặp khó khăn về tài chính.
Cũng như tình hình biến động nhân sự.
Sở Du lịch.
Đã đề xuất.
Ủy ban nhân dân thành phố.
Nghiên cứu và.
Kiến nghị Chính phủ.
Các cơ quan có thẩm quyền.
Trong việc giảm thuế năm 2019 cho các doanh nghiệp.
Theo quy định là phải thực hiện cái nghĩa vụ sau 45 ngày.
Rồi những cái giải pháp liên quan đến.
Thuế của.
Rồi chính sách liên quan đến tài chính.
Các cái loại phí.
Với những cái gói dịch vụ giảm sâu.
Để giải quyết cái tâm lý người đi du lịch.
Tất cả những cái đề xuất của Sở Du lịch.
Đó cũng chính là những cái tâm tư nguyện vọng.
Cũng như là những cái mong đợi của tất cả các hãng lữ hành trong giai đoạn hiện nay.
Và chúng ta cũng cần phải có những cái kế hoạch.
Cũng như sẵn sàng chuẩn bị các ngân sách.
Để chúng ta có thể kịp thời.
Cũng như là có sẵn ngân sách để quảng bá, xúc tiến du lịch.
Khi mà cái dấu hiệu dịch bệnh được khống chế hoặc là kết thúc.
Tính đến nay đã có hơn 70.000 tỷ đồng.
Được các ngân hàng thương mại cam kết hỗ trợ doanh nghiệp.
Và cá nhân bị ảnh hưởng do dịch.
Trong đó các ông lớn ngân hàng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Đã công bố sẽ giảm lãi suất từ 0,5 đến 1,5.
Dành cho các khoản vay cả bằng Việt Nam đồng và đô la Mỹ.
Cả khách hàng mới lẫn khách hàng hiện hữu.
Thuộc các lĩnh vực bị ảnh hưởng với quy mô gói tín dụng.
Từ 28 đến 30 ngàn tỷ đồng. Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Và bây giờ Thanh Trúc.